Đã 8 năm trôi qua, dự án phát triển nuôi trồng thủy sản huyện Cẩm Khê do tỉnh đoàn Phú Thọ làm chủ đầu tư mới chỉ triển khai được khoảng 50% khối lượng công việc.
Việc chậm tiến độ này đã gây ảnh hưởng lớn đến đời sống và sản xuất của nhân dân trong vùng dự án.
Dự án phát triển nuôi trồng thủy sản huyện Cẩm Khê được chia làm hai hợp phần.
Phần ô nuôi gồm 93 ô, có tổng diện tích trên 77 hectare.
Mỗi ô có diện tích từ 5 đến 10 hecta và được triển khai tại khu vực cánh đồng mèn gồm 5 xã của huyện Cẩm Khê, gồm Phùng Xá, Cấp Dẫn, Sương Thịnh, Tùng Khê và Sơn Nga. Như tôi đánh vợ tôi rửa cứ từ chín. Thực ra từ năm 2009 bây giờ thì tôi nói với các anh, nó không đem lại được cái hiệu quả mà đời sống dân thì đi xuống, gặp rất nhiều khó khăn từ cái dự án thủy sản này. Làm thành cái khung lớn này là thành 90 ao.
Nhưng cho đến giờ này, đến 4 hộ vẫn không xong. Ngay cái mương chính để thoát nước mương trên gò về đây cũng không được.
Cho nên hiện nay khi mỗi trận mưa lớn là nước sẽ trên gò đổ xuống lồng qua tất cả những cái bờ ao này.
Theo quy hoạch, dự án có tổng nguồn vốn 28 tỷ đồng, trong đó vốn của Trung ương Đoàn là 12 tỷ đồng, số còn lại là vốn đối ứng của nhân dân.
Dự án hoàn thành sẽ giải quyết việc làm, mang lại thu nhập ổn định cho người dân địa phương.
Đồng thời góp phần vào chuyển dịch cơ cấu kinh tế nông nghiệp, phát triển dịch vụ cho các xã nghèo vùng thượng huyện.
Và phù hợp với quy hoạch phát triển thủy sản của tỉnh Phú Thọ.
Yêu cầu đối với nhà thầu thi công là tiếp tục khẩn trương hoàn thiện một số hạng mục hiện nay đang còn dang dở.
Đó là hệ thống kênh tiêu, hệ thống đê bao.
Quyết tâm trong cái thời gian tới để đảm bảo cái việc hoàn thành cái hạng mục.
Của dự án trong năm 2016.
Dự án phát triển nuôi trồng thủy sản huyện Cẩm Khê được đánh giá là phù hợp với quy hoạch phát triển nuôi trồng thủy sản của tỉnh.
Phù hợp với nguyện vọng của nhân dân địa phương và có khả năng mang lại hiệu quả cao về mặt kinh tế và xã hội.
Người dân nơi đây mong muốn các cấp, các ngành cần nhanh chóng triển khai để người dân sớm ổn định sản xuất.
Hy vọng trong thời gian tới, dự án phát triển nuôi trồng thủy sản huyện Cẩm Khê sẽ sớm hoàn thành để bảo đảm ổn định sản xuất cho người dân nơi đây.